Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác của Bộ Công an đã đến làm việc, kiểm tra công tác chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng các cấp trong Đảng bộ Trường Đại học An ninh Nhân dân nhiệm kỳ
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương và đánh giá cao những thành tích đã đạt được của Đảng bộ Trường Đại học An ninh Nhân dân trong suốt nhiệm kỳ qua và mong rằng với sự chuẩn bị chu đáo, trong nhiệm kỳ 2020-2025, tập thể cán bộ, giáo viên, sinh viên trường tập trung hoàn thiện bộ máy tổ chức, phấn đấu trở thành trung tâm đào tạo nghiên cứu khoa học của lực lượng công an nhân dân, đáp ứng yêu cầu đào tạo nguồn nhân lực cho ngành công an.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã đến làm việc, kiểm tra công tác chuẩn bị tổ chức đại hội của Đảng bộ Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2, nhiệm kỳ 2020-2025. Đến nay đã có một đảng bộ cơ sở và 21 chi bộ cơ sở trực thuộc Đảng bộ trường chuẩn bị đầy đủ mọi điều kiện để tổ chức đại hội và bầu ra đại biểu dự đại hội đại biểu Đảng bộ Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2, nhiệm kỳ
Cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Sáng 23 tháng 7, tại hội nghị sơ kết kết quả công tác 6 tháng đầu năm 2020 của Ban Chỉ đạo 138 Chính phủ và Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã báo cáo kết quả công tác phòng chống tội phạm trong thời gian qua.
Cụ thể, trong 6 tháng đầu năm, các vụ vi phạm pháp luật hình sự giảm 8,4%.
So với cùng kỳ 2019. Nhiều vấn đề phức tạp về tội phạm đã được giải quyết tốt, tạo chuyển biến căn bản.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo 138 CP đề nghị các ngành chủ động, tích cực hơn nữa trong tham gia công tác phòng ngừa tội phạm.
Đặc biệt, cần phối hợp giải quyết các loại hình tội phạm có thể phát sinh trong thời gian tới, như tội phạm kinh tế, tham nhũng, trục lợi chính sách, buôn lậu, gian lận thương mại, tội phạm liên quan đến trật tự xã hội, ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Cùng phối hợp thực hiện có hiệu quả các chỉ thị của Đảng và Nhà nước đã ban hành trong thời gian qua, từ đó tạo ra chuyển biến rõ nét trong công tác đấu tranh.

Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của cán bộ công an lão thành toàn quốc vào dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng và dự thảo văn kiện Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025, để tiếp thu hoàn thiện nội dung các văn kiện, nhất là báo cáo chính trị trình đại hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn những ý kiến đóng góp quý báu của các đồng chí công an lão thành, khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương sẽ tiếp thu tối đa các ý kiến phát biểu.
Đối với các ý kiến chưa kịp phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu gửi lại Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương để nghiên cứu, tiếp thu, chỉnh lý văn kiện.
Đề nghị Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tập hợp đầy đủ các ý kiến tham gia tại hội nghị và các ý kiến tham gia bằng văn bản để tham mưu với Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương hoàn thiện văn kiện và chuẩn bị chu đáo các nội dung, điều kiện phục vụ tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020.
25 theo đúng kế hoạch đã đề ra.
Công tác chăm sóc thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng là vinh dự, là trách nhiệm, đạo lý của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, của cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp và mỗi cán bộ chiến sĩ công an quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng với những công hiến, hy sinh của các thế hệ cha anh.